Vào lúc 13 giờ chiều nay, cơn bão số 4 bắt đầu đổ bộ vào Quảng Trị, mưa lớn và gió giật mạnh kéo dài trong nhiều giờ liền.
Nhiều địa phương của tỉnh Quảng Trị bị ngập úng cục bộ, nhiều nhà dân bị tốc mái, nhiều diện tích hoa màu bị gãy đổ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Theo thống kê chưa đầy đủ, tính đến 18 h ngày 25 tháng 7, bão số 4 đã làm tốc mái hơn 50 nhà dân tại các huyện Cồn Cỏ, Gio Linh, Vĩnh Linh.
Gió mạnh và mưa lớn đã làm ngập úng hoàn toàn trên 1 hectare lúa và hoa màu, hàng chục hectare cây rừng, cây cao su bị gãy đổ.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị cho biết.
Ảnh hưởng của bão số 4, tại địa phương đã tiến hành sơ tán khoảng 1.300 hộ và trên 4.260 người.
Ở các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh, Triệu Phong, Hải Lăng, huyện đảo Cồn Cỏ, thành phố Đông Hà.
Ban chỉ đạo chúng tôi cũng đang tập trung tất cả mọi cái để mà bám sát với tình hình cơ sở.
Để nắm chắc về tình hình cũng như là thống kê tình hình thiệt hại và có những cái chỉ đạo, cái giải pháp rất kịp thời.
Trước hết là vấn đề đảm bảo an toàn cho người dân cũng như là những vấn đề tài sản.
Và đã lưu ý đến tất cả các ban chỉ đạo ở địa phương và các cơ sở.
Đó là chúng ta phải phòng chống bão và cái hoàn lưu sau bão.
Trước những thiệt hại do bão số 4 gây ra, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị.
Đã và đang huy động lực lượng để hỗ trợ các hộ dân có nhà bị tốc mái sớm ổn định cuộc sống.
Hiện tỉnh Quảng Trị cũng đang tiếp tục huy động lực lượng túc trực để đề phòng hoàn lưu sau bão.
Và thực hiện nghiêm lệnh cấm tàu thuyền ra khơi nhằm bảo đảm tính mạng và tài sản cho người dân.